Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi đến ban quản lý các khu chế xuất.
Khu công nghiệp tp Hcm Hepsa và công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Thuận về việc tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 7 đề nghị Hepsa và công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Thuận.
Thông báo đến 29 doanh nghiệp trong khu chế xuất Tân Thuận có các trường hợp công nhân nghi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tạm thời phong tỏa cách ly y tế để kiểm soát dịch bệnh, đồng thời xem xét đề nghị tạm ngưng hoạt động sản xuất.
Đối với 29 doanh nghiệp này và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Trước đó, công ty trách nhiệm hữu hạn Fashion Industry Việt Nam chuyên ngành may mặc giày da tại khu chế xuất Linh Trung.
Cũng đã áp dụng biện pháp cách ly y tế, phong tỏa do có nhiều ca nhiễm SARS CoV 2.
Theo thống kê của Liên đoàn Lao động Tp Hcm, đến thời điểm hiện tại có hơn 1.800 trường hợp công đoàn viên.
Người lao động mắc covid mười chín, gần 10 trường hợp F1 và gần 15 trường hợp F2.
Đồng thời có 6 nhà máy với tổng cộng hơn 36.000 công nhân đã tạm ngừng sản xuất do phát hiện ca mắc COVID-19.